Tiếp tục thông tin về vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại khoảnh 7, tiểu khu 363, Nông lâm trường Tân Lập.
Tỉnh ủy Bình Phước đã gửi công văn khẩn yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương báo cáo và làm rõ vụ việc.
Theo đó, Tỉnh ủy Bình Phước đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các cơ quan đơn vị có liên quan.
Nhanh chóng báo cáo công tác quản lý bảo vệ rừng và tình hình hiện nay liên quan đến vụ phá rừng.
Giao Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước chỉ đạo điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh các đối tượng phá rừng.
Theo đúng quy định của pháp luật. Đề xuất xử lý trách nhiệm đối với tổ chức và cá nhân có liên quan.